Sáng nay ngày mùng 3 tháng 11 tại khu di tích lịch sử quốc gia Đền Hùng, tỉnh Phú Thọ đã long trọng tổ chức chương trình Chắp cánh ước mơ, vinh danh khuyến học, khuyến tài đất tổ năm 2019.
Qua nhiều năm tổ chức, Chắp cánh ước mơ đã trở thành thương hiệu, tạo động lực khích lệ sức lan tỏa mạnh mẽ trong phong trào thi đua dạy tốt, học tốt, thi đua phát triển tài năng, văn hóa thể thao, sáng tạo khoa học kỹ thuật.
Góp phần duy trì, giữ vững, nâng cao chất lượng giáo dục và đào tạo, chất lượng nguồn nhân lực chất lượng cao cho tỉnh Phú Thọ.
Tại buổi lễ, 591 đối tượng gồm các cá nhân, tập thể học sinh, sinh viên, giáo viên, huấn luyện viên đạt thành tích xuất sắc năm học 2018 2019.
Cùng các công dân học tập và cán bộ khuyến học đại diện cho các mô hình gia đình, dòng họ, cộng đồng học tập tiêu biểu đã được khen thưởng với tổng số tiền gần 2 tỷ đồng.